Thông tin từ Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết, khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 9, tại khu phức hợp sản xuất lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải của công ty cổ phần ô tô Trường Hải đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đã xảy ra vụ sập nhà xưởng đang thi công làm hai người chết và hai người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Theo lãnh đạo công ty cổ phần ô tô Trường Hải, vào thời điểm trên, khi những công nhân này đang thi công đến giai đoạn bắt các cây ti cố định khoảng cách xà gồ để lợp mái thì có gió lớn.
Chỉ huy công trường dùng thang nâng cho anh em công nhân xuống đất, nhưng vừa chạm đất thì bất ngờ lốc lớn ập đến bẻ gãy các chân máy bu lông cột, sập nhà xưởng làm hai người chết và hai người bị thương.
Hai người tử vong được xác định là anh Nguyễn Thành Phương sinh năm 1978, quê xã Tam Mỹ.
Đông, huyện Núi Thành và anh Thân Trung, sinh năm 1984, quê xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, lãnh đạo công ty cổ phần ô tô Trường Hải đã trực tiếp đến hiện trường cùng anh em công nhân đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Đồng thời huy động gần 20 công nhân của công ty đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam để hiến máu cứu hai công nhân bị thương là anh Lương Xuân Trương, sinh năm 1980.
Và anh Đoàn Ngọc Hải sinh năm 1990 cùng chú huyện Núi Thành.
Hiện công ty cổ phần ô tô Trường Hải đã hỗ trợ cho gia đình có người chết 50 triệu đồng để lo mai táng và mỗi người bị thương 10 triệu đồng để lo thuốc men.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Nam tiến hành điều tra làm rõ.